Vừa qua, Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ đã phẫu thuật cấp cứu thành công cho người bệnh bị thủng dạ dày.
Do tự ý sử dụng thuốc giảm đau xương khớp tại nhà trong nhiều ngày liền.
Theo đó, người bệnh nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội, da niêm mạc nhợt, mạch nhanh, bụng cứng như gỗ.
Ngay sau khi tiếp nhận, người bệnh đã được các bác sĩ hồi sức cấp cứu, chuyên dịch giảm đau.
Giặt son đò dạ dày và thực hiện các cận lâm sàng cần thiết.
Kết quả cho thấy người bệnh bị thủng tạng giống, theo dõi thủng dạ dày.
Nhận định đây là bệnh lý cấp cứu ngoại khoa nguy hiểm, ekip bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ.
Đã nhanh chóng thực hiện bơm rửa ổ bụng, phẫu thuật cấp cứu khâu lỗ thủng dạ dày bằng phương pháp nội soi, dẫn lưu ổ bụng.
Sau gần một giờ, ca phẫu thuật đã diễn ra thành công, giúp người bệnh vượt qua cơn nguy hiểm.
Sau phẫu thuật, người bệnh đã ổn định, hồi phục tốt.
Chia sẻ về ca bệnh này, bác sĩ Trần Quý Hoàng, khoa ngoại, Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ cho biết. Đây là bệnh nhân nam 70 tuổi, vào viện với tình trạng là đau bụng dữ dội, vùng thượng vị, bụng co cứng. Thế chụp phim thì có hình ảnh là mức nước mất hơi, và qua cái chụp CT chúng tôi xác định là chắc chắn là thủng. Chúng tôi đã tiến hành cho bệnh nhân là mổ cấp cứu. Thì cũng nói.
Thêm về cái ca này là bệnh nhân này bị viêm khớp.
Từ viêm khớp thì bệnh nhân lại dùng những cái thuốc hạ sốt, chống viêm, giảm đau kéo dài.
Mà không có sự kiểm soát, không có sự theo dõi của bác sĩ.
Cho nên cái tình trạng bệnh nhân là mới gây tên thủng dạ dày.
Theo các bác sĩ, thuốc giảm đau phần lớn có thể dễ dàng mua ở bất kỳ hiệu thuốc nào.
Không cần sự kê đơn của bác sĩ.
Nhưng người sử dụng lại không hề biết những tác dụng phụ nguy hiểm của thuốc.
Các loại thuốc này khi lạm dụng.
Sẽ xảy ra những tình trạng như sau.
Có thể làm lu mờ hoặc biến dạng các triệu chứng của bệnh.
Chẳng hạn như bệnh tăng huyết áp, suy nhược thần kinh, mất ngủ thường có triệu chứng là nhức đầu.
Nếu tự ý dùng thuốc giảm đau thì triệu chứng nhức đầu sẽ bị thuyên giảm.
Đối với những bệnh phức tạp, nguy hiểm như viêm ruột thừa, viêm phúc mạc ruột thừa.
Thì việc tự ý dùng thuốc lại càng nguy hiểm hơn.
Vì thuốc có thể làm che mờ các dấu hiệu triệu chứng cũng như bệnh tiến triển tình trạng nặng hơn.
Phản ứng dị ứng với thuốc sử dụng.
Đây là tác hại rất nguy hiểm vì mỗi loại thuốc từ thuốc giảm đau, hạ nhiệt.
Đến các loại thuốc đặc trị có thể xảy ra các phản ứng dị ứng.
Hơn nữa, mỗi cơ thể lại có sự phản ứng riêng biệt.
Chẳng hạn có loại thuốc dùng cho người này tốt nhưng lại dùng cho người kia lại trở thành nguy hiểm.
Có thể gây tổn thương gan.
Thuốc giảm đau, đặc biệt là paracetamol cũng có thể gây hại cho gan.
Do chất peroxide được hình thành bởi chuyển hóa paracetamol trong cơ thể.
Do vậy, cần phải chú ý liều lượng khi sử dụng thuốc giảm đau paracetamol.
Uống 8 viên 500 mg trong một ngày có thể gây ra tổn thương gan cấp tính và nghiêm trọng.
Đặc biệt ở những người hay uống rượu và có tiền sử bệnh gan trước đó.
Uống thuốc giảm đau cũng có thể gây ra kích ứng dạ dày.
Một trong những tác dụng phụ thường gặp của thuốc giảm đau đó là kích ứng dạ dày.
Nhất là uống thuốc trong khi dạ dày đang trống rỗng. Bạn có thể bị nôn và ợ nóng.
Thuốc giảm đau cũng có thể gây kích ứng tổn thương cho dạ dày.
Thậm chí viêm lết dạ dày, chảy máu dạ dày.
Suy thận, những loại thuốc giảm đau có thể gây tổn thương thận và suy thận.
Cho những người có bệnh về tiểu đường và huyết áp cao, đặc biệt với người có tiền sử về bệnh thận.
Có thể gây sảy thai.
Phụ nữ uống thuốc giảm đau trong khoảng 20 tuần đầu của thai kỳ có rất nhiều nguy cơ sảy thai.
Chính vì vậy, hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi dùng bất cứ loại thuốc giảm đau nào.
Nếu có kế hoạch mang thai hoặc đang mang thai.
Uống thuốc giảm đau có thể gây ra loãng máu.
Thuốc giảm đau cũng có khả năng làm loãng máu.
Các loại thuốc giảm đau như aspirin sẽ mang lại lợi ích cho những người có vấn đề về đông máu và bệnh tim.
Thuốc giảm đau làm giảm tác dụng của thuốc trị trầm cảm.
Những người bị bệnh trầm cảm nên hạn chế dùng thuốc giảm đau.
Với tác dụng trên, các bác sĩ khuyên cáo người dân khi mắc bệnh nhất thiết phải đến gặp bác sĩ để được tư vấn về vấn đề điều trị.
Không nên tự ý sử dụng thuốc.
Việc tự ý sử dụng thuốc có thể dẫn tới suy gan, suy thận, suy hô hấp, thủng dạ dày.
Nếu không nhập viện điều trị kịp thời, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Người dân chỉ nên dùng thuốc khi thật cần thiết và phải có sự hướng dẫn về cách dùng, liều lượng của bác sĩ.
Đến khi cơ thể xuất hiện các biểu hiện như đau đầu âm ỉ, chóng mặt, có buồn nôn, nôn khan.
Thì người bệnh đã bị xuất huyết tiêu hóa hoặc nghi bị loét dạ dày tá tràng.
Cũng theo chia sẻ của bác sĩ Hoàng Văn Kiền, Phó trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Thuốc giảm đau phần lớn có thể dễ dàng mua bất kỳ hiệu thuốc nào, không cần sự kê đơn của bác sĩ.
Tuy nhiên, rất nhiều người sử dụng lại không hề biết những tác dụng phụ nguy hiểm của thuốc.
Cũng theo các chuyên gia y tế, các loại thuốc giảm đau xương khớp thường có chứa corticoid.
Người bệnh khi uống thuốc có thể thấy các khớp sẽ được giảm đau, giảm sưng nhanh.
Tuy nhiên, người bệnh không hề biết rằng nếu lạm dụng rất dễ bị lệ thuộc vào thuốc.
Lâu dần, người bệnh sẽ có thể mặt to tròn như mặt trăng, có hội chứng Cushing.
Những người bệnh ngưng thuốc đột ngột cũng có thể gây ra các triệu chứng như khó chịu và thậm chí có thể dẫn tới tử vong.
Thực tế đã từng ghi nhận cùng một liều dùng thuốc giảm đau cơ xương khớp.
Nhưng có bệnh nhân ổn định, tuy nhiên cũng có bệnh nhân gặp rất nhiều triệu chứng, biến chứng nguy hiểm.
Với những bệnh nhân có bệnh lý nền kèm theo như bệnh lý tim mạch, đái tháo đường, suy thận, suy gan.
Nguy cơ bệnh nền tiến triển nặng hơn và không thể kiểm soát được.
Hầu hết các bệnh nhân dùng thuốc giảm đau cơ xương khớp đều không hề biết chúng có chứa corticoid.
Một số bệnh nhân biết, tuy nhiên không lường trước được hậu quả khi dùng trong thời gian dài cho đến khi bị phụ thuộc.
Từ truyền miệng, kháo nhau dùng thuốc theo kinh nghiệm.
Cho đến thực trạng dùng thuốc được giao bán tràn lan trên mạng xã hội với những lời quảng cáo có cánh.
Như uống vào, bệnh sẽ khỏi hoàn toàn nên người bệnh càng tin tưởng và uống.
Bên cạnh đó, một nguyên nhân khác đó là có nhiều người bệnh vì hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Không đủ điều kiện đến bệnh viện nên đã tự ý mua thuốc giá rẻ tiền về uống.
Dẫn tới việc lạm dụng, tăng nặng biến chứng, đến khi nhập viện cấp cứu thì đã trễ, bỏ lỡ thời gian vàng điều trị.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo trường hợp mắc các bệnh lý về cơ xương khớp nên đi khám và chỉ định dùng thuốc theo đơn của bác sĩ.
Tránh tự ý mua và sử dụng thuốc theo quảng cáo, tránh các biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Các trường hợp bị bệnh lý dạ dày, tá tràng cần được thăm khám định kỳ, điều trị kịp thời.
Nếu không sẽ dẫn đến những nguy cơ bị viêm phúc mạc, dẫn tới bị sốc nhiễm trùng, nguy hiểm hơn cũng có thể dẫn tới tử vong.
Trên thực tế đã ghi nhận ngày càng có nhiều người bệnh, nhất là trong độ tuổi trung niên trở lên.
Gặp rất nhiều biến chứng khi tự ý sử dụng thuốc giảm đau xương khớp mua qua mạng xã hội hoặc mua tại các hiệu thuốc không qua sự hướng dẫn của bác sĩ.
Người bệnh mắc bệnh cơ xương khớp phải đến ngay các cơ sở khám chữa bệnh để được bác sĩ chuyên khoa thăm khám, chẩn đoán chính xác bệnh lý.
Bệnh nhân phải dùng thuốc theo đúng đơn của bác sĩ kê đơn khi điều trị ngoại trú, giúp kiểm soát các biến chứng và tác dụng phụ không mong muốn.
Trong trường hợp người bệnh tự ý dùng thuốc hoặc mua thuốc qua chuyển miệng hoặc trên mạng xã hội thì rất nguy hiểm.
Hầu hết những thuốc này đều có chứa corticoid, có tác dụng giảm đau rõ rệt ngay trong thời gian đầu sử dụng.
Tuy nhiên sau đó người bệnh sẽ trở nên lạm dụng, phụ thuộc vào chúng, gây ảnh hưởng nhiều cơ quan trong cơ thể, đặc biệt là tuyến thượng thận, gây ra suy tuyến thượng thận.
Lúc này, việc cứu chữa các hậu quả của corticoid để lại là rất khó khăn, tốn kém, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Các loại thuốc giảm đau mặc dù có những tác dụng điều trị giảm đau ngay lập tức.
Tuy nhiên có rất nhiều tác dụng phụ khi dùng quá liều trong thời gian dài, có thể dẫn tới nhiều hệ lụy như rất hại gan, gây hại cho dạ dày, do đó phải dùng rất cẩn thận.
Khi người dân sử dụng các loại thuốc giảm đau hoặc nhóm thuốc giảm đau khác, cần phải có chỉ định của bác sĩ hoặc sử dụng trong một thời gian ngắn.
Trong trường hợp nếu sử dụng thuốc giảm đau, có tình trạng bệnh trở nên nặng hơn, bệnh cứ tái đi tái lại nhiều lần.
Thì cần phải đến gặp bác sĩ thăm khám để bác sĩ có thể quyết định việc dùng thuốc hay không. Nhưng thuốc mua không.
Cần kê đơn, chỉ sử dụng trong thời gian ngắn. Hiện nay, nhiều nhà thuốc tư nhân khi bệnh nhân mua thuốc giảm đau đã không tư vấn cho bệnh nhân cách sử dụng, liều lượng ra sao.
Bệnh nhân nên hỏi rõ người bán về cách sử dụng, bệnh nặng thì cần phải tới bệnh viện để thăm khám.